Người dân miền Tây Nam Bộ đang trải qua đợt hạn mặn nghiêm trọng nhất trong vòng 18 năm trở lại đây.
Hộ dân đang phải đối diện với tình trạng thiếu nước ngọt cần hỗ trợ khẩn cấp.
Đầu tháng 3, Thủ tướng quyết định hỗ trợ các tỉnh bị hạn mặn, mỗi tỉnh 70 tỷ đồng.
Cùng với đó là những hỗ trợ thiết thực đầy ý nghĩa của các tổ chức, doanh nghiệp và cá nhân từ miền Đông Nam Bộ.
Đây là một trong những xà lan chở nước về miền Tây.
Mét khối nước từ Bình Dương đã tới Bến Tre trên những chiếc xà lan này, hoàn toàn miễn phí.
Còn đây là một điểm phát nước miễn phí cũng tại Bến Tre.
Cùng với đó, doanh nghiệp này trao tặng địa phương 10.000 căn nhựa loại 30 lít và cho mượn 3 xe bồn để chuyên chở nước cho người dân.
Không chỉ chở nước về miền Tây, một số tổ chức doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Đã tính tới biện pháp căn cơ hơn là đầu tư lọc nước biển thành.
Nước ngọt ngay tại chỗ.
Mới đây nhất, một công ty đã chi 10 tỷ đồng mua hai dàn lọc nước công suất lớn tặng người dân miền Tây. Tôi coi những cái người dân đang thiếu khát đó giống như gia đình mình vậy đó, để mình coi như là ngày đêm suy nghĩ thì vừa là giải quyết xe xuống, vừa can rồi vừa nước ở dưới đó, nhưng mà vừa để lo máy móc. Tôi ráng làm sao để cho cái này nhanh.
Những hành động thiết thực của các tổ chức, doanh nghiệp và cá nhân vùng Đông Nam Bộ.
Đã tiếp thêm sức mạnh lớn lao để người dân miền Tây.
Vượt qua cơn hạn mặn lịch sử.